Trách nhiệm hình sự cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh, xin giảm án cho đứa con trai yêu quý nhất của bị cáo. Bị cáo xin chịu hết tất cả trách nhiệm cho đồng nghiệp và cho con trai bị cáo được sớm trở về xã hội. Bị cáo xin chịu mọi phán xét. Bị cáo Đỗ Anh Dũng nói trong nghẹn ngào. Sau 4 ngày mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử chủ tịch.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 8.600 tỷ đồng.
Chiều muộn ngày 22 tháng 3, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội thông báo kết thúc phần tranh luận trước khi nghị án.
Hội đồng xét xử cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Anh Dũng bật khóc trình bày.
Bị cáo trải qua phiên tòa với nhiều cảm xúc và đọng lại là sự ân hận, nối tiếc về những gì bị cáo đã làm trong thời gian qua.
Bị cáo gửi tới các nhà đầu tư đã mua trái phiếu Tân Hoàng Minh lời xin lỗi chân thành.
Bị cáo hiểu, các vị tin tưởng nên mới mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Ngày hôm nay, trước phiên tòa này, tôi thành thật xin lỗi các nhà đầu tư.
Tôi thấu hiểu và xin chia sẻ những khó khăn của các nhà đầu tư.
Bị cáo Dũng trần tình.
Bị cáo Dũng trải lòng.
Con trai, gia đình và bạn bè của bị cáo đã cố gắng.
Vượt bậc trong 2 năm qua để gom được 8.699 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả vụ án.
Trong suốt thời gian bị tạm giam, bị cáo chỉ được tiếp xúc với gia đình hai lần dưới sự giám sát của cơ quan điều tra và viện kiểm sát.
Tôi đã được gia đình cùng những người bạn thật sự hiểu và yêu thương, giúp cho tôi có được số tiền này.
Ơn này tôi ghi mãi trong lòng.
Bị cáo Dũng tỏ rõ sự xúc động.
Theo lời bị cáo Dũng, những năm qua, bị cáo đã cố gắng chăm chỉ lao động.
Ngay cả khi trong người mang căn bệnh ung thư.
Thì bị cáo vẫn cố gắng làm việc.
Những ngày vừa qua, bị cáo phải đứng trước tòa án là một sự khắc nghiệt đối với bị cáo.
Nhưng với tinh thần cầu thị, bị cáo đón nhận và tôn trọng phán quyết của tòa án vì những gì bị cáo đã gây ra.
Bị cáo mong hội đồng xét xử giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Xin giảm án cho đứa con trai yêu quý nhất của bị cáo.
Bị cáo xin chịu hết tất cả trách nhiệm cho đồng nghiệp và cho con trai được sớm trở về với xã hội.
Bị cáo xin chịu mọi phán xét.
Bị cáo Dũng nói trong nghẹn ngào.
Bị cáo Dũng mong hội đồng xét xử đánh kẻ chạy đi, không đánh người trở lại.
Bị cáo Dũng cũng mong đại diện viện kiểm sát và hội đồng xét xử xem xét hành vi của bị cáo.
Vì mức án từ 8 đến 9 năm tù mà đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo là quá khắc nghiệt.
Một lần nữa, bị cáo Dũng xin cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh được hưởng mức án thấp nhất.
Nói lời sau cùng, bị cáo Dũng không thể nói rõ tiếng bởi những tiếng nấc nghẹn.
Bị cáo quay về chỗ ngồi dành cho bị cáo, gạt nước mắt và cúi gục đầu.
Được quyền nói lời sau cùng, con ruột bị cáo Đỗ Anh Dũng là bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh trình bày.
Bị cáo đi du học từ sớm, khi phạm tội thì bị cáo còn trẻ.
Bị cáo không biết là việc mình làm đã gây ra nặng nề như vậy.
Trong 19 tháng bị tạm giam, bị cáo đề nghị được gặp gia đình.
Để nhờ khắc phục số tiền sớm nhất, triệt để nhất và bị cáo đã được tạo điều kiện.
Đó là điều mà bị cáo mong muốn nhất, bị cáo Việt giải bày.
Trong suốt thời gian bị tạm giam, toàn bộ số tiền được xác định là hậu quả vụ án gây ra.
Đã được tập đoàn Tân Hoàng Minh khắc phục.
Bị cáo nhận thấy đó là điều đúng đắn nhất. Bị cáo gửi lời xin lỗi tới các nhà đầu tư.
Bị cáo Việt xin hội đồng xét xử xem xét cho bố mình và các bị cáo ở tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật, được giảm án thấp nhất.
Bị cáo Việt bày tỏ sự ăn năn hối cải và mong hội đồng xét xử tuyên mức án khoan hồng.
Nhân văn nhất cho tất cả các bị cáo trong vụ án.
Nói lời sau cùng, các bị cáo khác cũng đều nhận thức được sai phạm của mình.
Và mong hội đồng xét xử xem xét, giảm nhẹ hình phạt để họ sớm được trở về với gia đình, hòa nhập xã hội.
Viện kiểm sát đề nghị vô hiệu phần lãi mua trái phiếu.
Viện kiểm sát cho rằng.
9 gói trái phiếu mà Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm pháp luật nên vô hiệu.
Do đó, giao dịch dân sự giữa các bị hại và Tân Hoàng Minh là vô hiệu.
Ngày thứ tư của phiên xét xử 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh tiếp tục phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị lại mức án đối với các bị cáo.
Viện kiểm sát đánh giá, trong vụ án, hai bị cáo đứng đầu là Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh và con trai Đỗ Hoàng Việt đã tích cực, nỗ lực phối hợp với cơ quan điều tra và gia đình.
Khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt, đảm bảo hoàn trả cho các bị hại.
Với số lượng bị hại và giá trị chiếm đoạt đặc biệt lớn.
Thì việc khắc phục toàn bộ hậu quả ngay từ giai đoạn điều tra đã kịp thời giải tỏa được những bức xúc.
Lo lắng của người dân bị hại đã mua trái phiếu và giảm bớt tính nguy hiểm cho xã hội.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Nhận thức rõ hành vi phạm tội như cáo trạng đã truy tố.
Đồng thời, nhiều bị hại có đơn đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt đối với các bị cáo.
Nhiều tình tiết giảm nhẹ mới được cung cấp.
Trong đó, công ty phát hành trái phiếu Ngôi sao Việt đã nộp thêm số tiền 2 tỷ đồng góp phần khắc phục các hậu quả thiệt hại.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị thay đổi việc đề nghị mức án đối với các bị cáo so với mức án đã đề nghị chiều ngày 21 tháng 3.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng giảm từ 9 đến 10 năm tù.
xuống còn 8 đến 9 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Giảm từ 5 đến 6 năm tù xuống còn 4 đến 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại, viện kiểm sát đều đề nghị giảm mức án so với mức đã đề nghị chiều ngày 21 tháng 3.
Sau phần đề nghị lại mức án là phần tranh luận diễn ra giữa một số bị hại với đại diện Viện Kiểm sát về vấn đề trả lãi suất.
Trong buổi chiều ngày 22 tháng 3 và những ngày xét xử trước đó.
Một số bị hại đề nghị tòa xem xét buộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh phải trả gốc và lãi suất cho họ.
Đối đáp lại vấn đề này, nữ kiểm sát viên chia sẻ một số khó khăn mà các bị hại phải gánh chịu.
Tuy nhiên, cơ quan công tố đánh giá việc các bị hại mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh là hoạt động hợp tác kinh doanh.
Và đây là giao dịch dân sự nên mục đích của giao dịch dân sự phải không vi phạm quy định pháp luật.
Trong khi đó, 9 gói trái phiếu mà Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm quy định pháp luật.
Vì vậy, Viện Kiểm sát cho rằng 9 gói trái phiếu là vô hiệu, giao dịch dân sự giữa các bị hại và Tân Hoàng Minh là vô hiệu.
Từ đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét và đưa ra quyết định.
Sau phần đối đáp trên, một số bị hại tiếp tục đề nghị đối đáp về việc tính lãi.
Chủ tọa yêu cầu viện kiểm sát tranh luận.
Tuy nhiên, nữ kiểm sát viên cho rằng, trong bản luận tội ngày 21 tháng 3 và phần đối đáp đã đề cập đến việc 9 gói trái phiếu là vô hiệu.
Bị cáo Phùng Thế Tính, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, kiêm kế toán trưởng Tân Hoàng Minh trình bày.
Đến thời điểm bị bắt, đã có 27 năm làm việc tại cơ quan nhà nước và các tập đoàn kinh tế, trong đó có tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trong thời gian công tác, bị cáo luôn phấn đấu, rèn luyện, ý thức mình là một công dân tốt.
Phải đứng trước hội đồng xét xử và trải qua gần 24 tháng tạm giam, bị cáo cảm thấy rất ân hận bởi sự thiếu hiểu biết của mình về pháp luật để dẫn đến hậu quả ngày hôm nay.
Ông Tính xin nhận trách nhiệm về mình và mong muốn hội đồng xét xử giảm hình phạt cho Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và các bị cáo còn lại.
Trình bày trước hội đồng xét xử, nhiều nhà đầu tư bị hại trong vụ án đã xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh với điều kiện.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh phải trả lại tiền các nhà đầu tư đã mua trái phiếu và cả tiền lãi theo hợp đồng.
Có nhà đầu tư đề nghị được tập đoàn Tân Hoàng Minh đền bù những thiệt hại đã phát sinh do việc họ mua trái phiếu của tập đoàn này.
Sau đó thì Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh bị bắt.
Nêu quan điểm của mình, bị hại là bà Cao Minh Hồng ở Hà Nội.
Mong hội đồng xét xử khoan hồng cho các bị cáo thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, mở cho họ có cơ hội để sửa sai.
Theo bà Hồng, trong hoàn cảnh khó khăn nhưng các bị cáo đã có ý thức khắc phục hậu quả.
Một bị hại khác là bà Nguyễn Minh Thùy ở Hà Nội cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở Tập đoàn Tân Hoàng Minh với lý do.
Dù đã gây ra sai phạm, nhưng Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có ý thức nộp hết tiền để khắc phục hậu quả cho các nhà đầu tư. Nhiều bị hại khác khi được hội đồng xét xử hỏi quan điểm.
Cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Các bị hại chỉ mong muốn sớm nhận lại được cả tiền gốc và lãi ngay sau khi phiên tòa sơ thẩm, để họ giải quyết khó khăn cho cuộc sống.
Tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng và các luật sư của bị cáo xác nhận về việc bị cáo này đã khắc phục 8.644 tỷ đồng.
Nhiều hơn 1 tỷ đồng so với số tiền cần khắc phục.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng, hội đồng xét xử thông báo phiên tòa nghị án kéo dài.
Thời gian tuyên án vào 15 giờ ngày 27 tháng 3. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.